Chiều 21 tháng 8, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai có công điện khẩn lệnh giám đốc các công ty thủy điện Sơn La, Hòa Bình, Thác Bà, Tuyên Quang đóng cửa xả lũ.
Nội dung công điện nêu rõ, căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và diễn biến lưu lượng thực tế đến các hồ.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc các công ty thủy điện Sơn La, Thác Bà, Tuyên Quang.
Từ 17 h chiều nay ngày 21 tháng 8, đóng cửa xả lũ các hồ chứa.
Riêng hồ Hòa Bình đóng một cửa xả đáy, các hồ sau khi đóng cửa xả lũ phát điện tối đa các tổ máy.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.